Khi phóng viên tiếp cận, các thuyền này đều đang vươn những vòi bạch tuộc dài vào các bãi hoa màu của nhân dân hai bên bờ sông Chu.
Không chỉ có vậy, ngay những điểm mới được kè gia cố xong, các thuyền bè này cũng cho vòi chĩa vào để hút cát mang đi tiêu thụ tại các bãi tập kết cát của các ông chủ đầu nậu cát.

Cát. Thậm chí nhiều biên bản vi phạm cũng được lập để xử lý. Tuy nhiên, có vẻ như việc xử lý cũng không quyết liệt và không có tính răn đe. Tình trạng khai thác cát gây sạt lở bờ bãi trên các dòng sông Mã, sông Chu, sông Luồng ở Thanh Hóa diễn ra trong nhiều năm qua khiến người dân vô cùng bức xúc.

Thì đánh giá được một số các nguyên nhân, thì trong đấy có cái nguyên nhân chính của nó là các cái tàu thuyền ở trên sông.
Số lượng được đăng kiểm rất ít, mà chủ yếu là còn rất nhiều các cái thuyền mà chưa được đăng kiểm, đăng ký.
Tức là giống như mình nói, nó nói như là cái xe ô tô đi trên đường này là phải có biển kiểm soát.
Thì khi mình bắt họ thì mình mới có cái biển số đấy thì mình mới xử lý được.
Và hoặc là khi họ có bỏ chạy ấy, thì mình mới có cái biển số của cái thuyền đấy thì mình mới làm.
Thứ hai nữa là thuyền sản xuất ra không được đăng ký đăng kiểm mà vẫn neo đậu bất kỳ chỗ nào.
Như vậy thì nó phải là vi phạm luật giao thông đường thủy chứ.
Tại sao công an đường thủy họ không xử lý?
Tại sao thanh tra giao thông họ không xử lý?
Những cái thuyền bè mà nó đậu đỗ không đúng quy định như thế.
Trong nhiều lần làm việc với phóng viên, đại diện ngành chức năng của tỉnh Thanh Hóa đều khẳng định.
Không có sự tiếp tay hay bảo kê cho các đối tượng khai thác cát lậu.
Song để xảy ra tình trạng phức tạp trong khai thác cát sỏi ở địa phương trong một thời gian dài.
Nhưng không thể xử lý là do thiếu nhân lực, phương tiện chuyên dụng.
Hay các đối tượng lợi dụng địa bàn giáp ranh để tổ chức khai thác.
Phát hiện lại nổ máy cho tàu chạy sang địa bàn khác không thuộc quyền quản lý nên đành chịu.
Việc quản lý cấp phép thì vẫn phải làm theo đúng quy định pháp luật.
Đặc biệt là cái quy hoạch cát sỏi lòng sông vừa mới được Hội đồng nhân dân tỉnh thông qua.
Và căn cứ phê duyệt quy hoạch.
Thì trong đấy có 11 cái mỏ được nằm.
Được quy hoạch nhưng mà chưa cấp phép.
Thì chúng tôi đang xin ý kiến các ngành có liên quan như là Sở Nông nghiệp, Sở Xây dựng, rồi.
Các huyện mà nơi có 11 cái mỏ đấy để xin ý kiến của họ để tổng hợp.
Và báo cáo ban tỉnh là dự kiến là đưa vào kế hoạch để đấu giá, thăm dò đấu giá.
Hiện trạng khai thác cát sỏi.
Ở Thanh Hóa thời gian qua không chỉ nóng từ việc hàng trăm hộ dân ở xã Thiệu Đô, huyện Thiệu Hóa.
Tổ chức lên Ủy ban nhân dân xã yêu cầu đối thoại về việc có hay không hiện tượng bảo kê.
Cho hoạt động khai thác cát của chính quyền cấp xã.
Sau cuộc đối thoại, về phía Ủy ban nhân dân huyện Thiệu Hóa cũng ra quyết định tạm đình chỉ công tác.
Một vị Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Thiệu Đô nhằm làm rõ những nội dung tố cáo của người dân.
Trong một diễn biến khác có liên quan đến việc đấu tranh với nạn khai thác cát trái phép ở địa phương.
Ngày 5 tháng 1 năm 2019, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện bắt quả tang 11 tàu.
Đang khai thác cát trái phép trên sông Mã, đoạn thuộc địa bàn xã Định Công, huyện Yên Định.
Tại thời điểm bị bắt, đa số các chủ tàu không xuất trình được các giấy tờ có liên quan đến hoạt động khai thác cát.
Phần lớn các tàu đều không có giấy chứng nhận đăng ký, đăng kiểm.
Lái tàu đều không có giấy chứng nhận khả năng chuyên môn thuyền trưởng, máy trưởng.
Để nạn khai thác cát không còn là nỗi ám ảnh của người dân các xã nằm dọc các tuyến sông ở Thanh Hóa.
Thì thời gian tới, nếu không có sự vào cuộc quyết liệt của các cấp chính quyền, ngành chức năng.
Thì có lẽ bài toán nạn khai thác cát lậu ở Thanh Hóa sẽ không có lời giải.